Ngày 16 tháng 9, Tòa án Nhân dân tỉnh Cao Bằng mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án tổ chức cho người khác nhập cảnh trái phép đối với 4 bị cáo Hứa Văn Công, Nông Văn Thành, Hứa Văn Bảo, Lê Văn Chẻng cùng trú tại xóm Lũng Phiác, xã Đàm Thủy, huyện Trùng Khánh, tỉnh Cao Bằng.
Ngày 6 tháng 4 năm 2021, Hứa Văn Công, Lê Văn Trẻ, Nông Văn Thành đã liên lạc qua mạng xã hội với một người đàn ông Trung Quốc chưa rõ thông tin để đón 6 người nhập cảnh trái phép về Việt Nam. Ba bị cáo trên đã thực hiện và hưởng lợi mỗi người 2 triệu đồng. Ngày 11 tháng 4 năm 2021, Hứa Văn Công, Nông Văn Thành, Hứa Văn Bảo tiếp tục liên lạc với người đàn ông Trung Quốc kể trên để đón 10 người Trung Quốc nhập cảnh trái phép vào Việt Nam. Trong quá trình thực hiện hành
Vi phạm tội, nhóm bị cáo đã bị lực lượng chức năng phát hiện và bắt giữ. Tại phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt Hứa Văn Công và Nông Văn Thành mỗi bị cáo 8 năm tù giam, Hứa Văn Bảo 6 năm tù giam, Lê Văn Trẻ 5 năm tù giam.